Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24.
Mới nhất. Thưa quý vị, liên quan đến vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân do bà Nguyễn Phương Hằng, giám đốc công ty cổ phần Đại Nam cùng 4 đồng phạm thực hiện. Mới đây, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đặng Thị Hàn Ni mức án 1 năm 6 tháng tù đến 2 năm tù. Ngày 1 tháng 3, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân đối với hai bị cáo Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ. Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ có trong hồ sơ vụ án, các kết luận giám định cũng như lời khai của các bị cáo.
Vị đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hàn Ni mức án từ 1 năm 6 tháng đến 2 năm tù, bị cáo Trần Văn Sĩ từ 2 năm đến 2 năm 6 tháng tù, cùng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, hai bị cáo Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ đã lợi dụng các quyền tự do dân chủ, thực hiện nhiều buổi livestream trên không gian mạng, phát ngôn có nội dung bịa đặt, biết rõ thông tin không đúng sự thật hoặc thông tin chưa được kiểm chứng, xúc phạm nghiêm trọng uy tín danh dự cá nhân, đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của bà Nguyễn Phương Hằng, giám đốc công ty cổ phần Đại Nam và ông Huỳnh Uy Dũng, chồng bà Hằng, trái quy định của pháp luật.
Trong quá trình xét hỏi, bị cáo Hàn Ni cho biết công tác trong lĩnh vực pháp luật khoảng 20 năm, do đó đại diện Viện Kiểm sát đánh giá bị cáo bà Ni đang có nhận thức sai lầm về pháp luật. Đại diện Viện Kiểm sát dẫn chứng, ví dụ trường hợp A đánh B thì B có được quyền đánh lại A không? Đại diện Viện Kiểm sát hỏi bị cáo Ni, bị cáo Ni đáp, bị cáo được quyền chống trả trong giới hạn cho phép.
Viện Kiểm sát nói, bị cáo chỉ được phép chống trả trong trường hợp không còn cách nào khác, không còn phương án giải quyết nào khác.
Trả lời câu hỏi của luật sư.
Bà Hàn Ni khẳng định lại một lần nữa, mục đích livestream của bà chỉ để nói cho công luận biết rằng những điều bà Hằng nói là không được phép, sai sự thật và xúc phạm rất nghiêm trọng danh dự nhân phẩm của người khác, chứ không nhằm mục đích tấn công bà Hằng.
Theo các kết luận của Công an Tp Hcm và Công an tỉnh Bình Dương, có tổng cộng 29 lần bà Ni bị bà Hằng xúc phạm nghiêm trọng danh dự nhân phẩm.
Thưa quý vị, vụ nhiều cá nhân gửi đơn tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam Bình Dương lại làm nóng dư luận.
Mới đây tại tòa, bị cáo Hàn Ni khẳng định các thông tin đưa lên mạng xã hội liên quan đến đời tư bà Nguyễn Phương Hằng đúng sự thật.
Bị cáo căn cứ vào một phần thông tin trong các bài báo chính thống đã đăng.
Ngày 1 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Đặng Thị Hàn Ni, 46 tuổi, luật sư nhà báo, và bị cáo Trần.
Văn Sĩ, 66 tuổi, luật sư, về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. 8 giờ.
Mươi năm phút phiên tòa khai mạc, trong phần làm thủ tục, thư ký thông báo về việc bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng và các cá nhân.
Công ty là người có liên quan, xin vắng mặt tại phiên tòa. Xét thấy quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã ghi lời khai đầy đủ và sự vắng mặt không ảnh hưởng tới quá trình xét xử.
Nên hội đồng xét xử tiếp tục phiên tòa. Được xét hỏi đầu tiên, bị cáo Trần Văn Sĩ thừa nhận, ngoài việc hành nghề luật sư, từ tháng 8 năm 2021 đến ngày 16 tháng 10 năm 2021.
Bị cáo còn sử dụng YouTube phát các thông tin về bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng, công ty Đại Nam, quỹ từ thiện Hằng Hữu.
Theo lời khai của bị cáo Sĩ, ngày 15 tháng 8 năm 2021, bị cáo có phát nội dung Nguyễn Phương Hằng sử dụng chất kích thích để chửi bới nghệ sĩ cho đã miệng.
Công ty cổ phần Đại Nam nợ nần chồng chất, vay mượn của nhiều người, nhiều doanh nghiệp. Khi chủ tọa hỏi, không có kiểm chứng thì bị cáo lấy đâu ra những thông tin này để đưa lên mạng xã hội?
Bị cáo Sĩ im lặng trước câu hỏi này. Bị cáo Sĩ thừa nhận, việc đưa các thông tin chưa kiểm chứng này lên mạng xã hội gây bất lợi cho bà Nguyễn Phương Hằng.
ông Huỳnh Uy Dũng và công ty Đại Nam. Bị cáo thừa nhận, cáo trạng truy tố là đúng, không oan sai. Khi được hội đồng xét xử hỏi về việc có lên mạng xã hội phát thông tin xúc phạm bà Nguyễn Phương Hằng hay không, bị cáo Hàn Ni khai.
Sáng ngày 3 tháng 9 năm 2021, bà Hằng có phát thông tin xúc phạm mình nên đã lên mạng tìm hiểu và sau đó bị cáo live stream trên Facebook phản bác lại với nội dung bà Hằng có ngồi xổm trên pháp luật.
Về nội dung tố bà Hằng tên thật là Nguyễn Thị Thanh Tuyền có liên quan tới Năm Cam, bị cáo Hàn Ni khai, trong phiên xét xử bà Nguyễn Phương Hằng trước đó, có nêu rõ tên khác của bà Hằng là Nguyễn Thị Thanh Tuyền.
Bị cáo Hàn Ni khẳng định các thông tin liên quan đến đời tư của bà Nguyễn Phương Hằng đưa lên mạng xã hội là đúng sự thật và bị cáo căn cứ vào một phần thông tin và nội dung trong các bài báo chính thống đã đăng về bà Hằng.
Bị cáo Hàn Ni tỏ ra bức xúc khi bị bà Hằng xúc phạm, vu khống nhục mạ là làm gái, tống tiền doanh nghiệp, phản động.
Theo bị cáo, các thông tin bị cáo đăng trên mạng xã hội không nhằm mục đích xúc phạm bà Hằng, mà bị cáo đưa thông tin về việc bà Hằng là người bình thường, là một công dân phải thực hiện theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Khi được hỏi về việc đăng thông tin về đời tư của bà Hằng có xin phép bà Hằng không, bị cáo Hàn Ni trả lời, bị cáo không biết bà Hằng là ai, chỉ tới phiên tòa xét xử bà Hằng, bị cáo mới gặp và biết bà Hằng nên không thể xin phép.
Bị cáo khẳng định, tại thời điểm đăng thông tin về bà Hằng, bị cáo đã tìm hiểu và biết luật thông tin cá nhân, luật bí mật cá nhân chưa được ban hành, nên việc bị cáo lấy thông tin về đời tư bà Hằng trên mạng xã hội rồi đăng tải không phải là tiết lộ bí mật đời tư cá nhân.
Dù thừa nhận hành vi của mình là sai, nhưng bị cáo Hàn Ni cho rằng bản thân không nghĩ việc làm của mình tới mức phải xử lý hình sự. Thưa quý vị, bà Nguyễn Phương Hằng được cơ quan tố tụng xác định là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan trong vụ án mà bà Hàn Ni là bị cáo. Tuy nhiên, theo thông tin mới nhất ngày 29 tháng 2, phía bà Nguyễn Phương Hằng đã xin vắng mặt tại phiên tòa sơ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Tòa án Nhân dân tp Hcm xét xử về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Ngoài triệu tập bà Phương Hằng, tòa án còn triệu tập ông Huỳnh Uy Dũng, chồng bà Hằng, Công ty Cổ phần Đại Nam, Quỹ từ thiện Hằng Hữu với tư cách là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Chủ tọa phiên tòa là thẩm phán Ngô Ngọc Thắng, thư ký phiên tòa là bà Đặng Thị Mỹ Phượng.
Có 3 kiểm sát viên của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh giữ quyền công tố tại tòa gồm Trần Quang Duyệt, Trần Quang Trung và Trương Thế Bằng.
Theo cáo trạng, từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022.
Trần Văn Sĩ và Đặng Thị Hàn Ni đã đăng bài, tổ chức nhiều buổi ghi hình phát trực tiếp trên không gian mạng.
Phát ngôn có nội dung bịa đặt, xúc phạm nghiêm trọng đến nhân phẩm, danh dự, uy tín của bà Nguyễn Phương Hằng và ông Huỳnh Uy Dũng.
Gây ảnh hưởng đến quỹ từ thiện Hằng Hữu và công ty cổ phần Đại Nam.
Về phần dân sự, bà Nguyễn Phương Hằng và ông Huỳnh Uy Dũng cùng đại diện theo ủy quyền của Công ty Cổ phần Đại Nam.
Quỹ từ thiện Hằng Hữu không có yêu cầu bồi thường.
Cuối tháng 9 năm 2023, phiên tòa ngày đầu tiên xét xử bị cáo Nguyễn Phương Hằng cùng các đồng phạm được diễn ra trong sự ngóng đợi của rất nhiều người dân quan tâm.
Trong phiên tòa, nhiều tình tiết bất ngờ được đưa ra, trong đó có những người xin giảm án cho bị cáo Hằng nhưng cũng có người yêu cầu tăng tội danh.
Theo đó, bà Hàn Ni và ông Nguyễn Đức Hiển có yêu cầu cần xem xét và tăng thêm tội danh cho bị cáo, đồng thời tránh bỏ lọt tội phạm.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về vụ án sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.